Ngay từ sáng ngày 10 tháng 12, tại nhà riêng của thủ môn Văn Toản.
Làng Hữu Quan, xã Dương Quan, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Gia đình thủ môn đã tập trung dựng phông bạt bàn ghế.
Để chuẩn bị đón người dân đến cổ vũ cho đội tuyển U22 Việt Nam vào tối cùng ngày.
Hàng trăm người dân trong làng đã háo hức kéo nhau đến gia đình thủ môn Văn Toản.
Để cổ vũ cho thủ môn này cũng như thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Không khí tại ngôi nhà nhỏ của gia đình Văn Toản đã trở nên náo nhiệt hơn bao giờ hết.
Mọi người chăm chú ca tụng, hò reo cổ vũ hết mình cho đội tuyển và riêng cho thủ môn Văn Toản.

Chung chung của đội tuyển Việt Nam chứ không phải.

Sáu trận đấu của đội tuyển U22 Việt Nam vừa qua, gia đình Văn Toản đều đón xem.
Trong đó, Toản bắt chính 4 trận và gia đình không bỏ lỡ một phút nào.
Đây là giải đấu lớn nhất mà Toản tham gia, vì vậy gia đình vui mừng, tự hào.
Mong Toản bình tĩnh, tự tin thi đấu tốt, mang lại vinh quang cho quốc gia.
Niềm tự hào cho quê hương Thủy Nguyên và gia đình.